Còn khoảng 35 ba mươi bảy độ, vùng nóng cũng chỉ còn xảy ra ở khu vực vùng núi. Trong khi đó, ở các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào cho đến Bình Thuận, nhiệt độ giảm còn khoảng 34 ba mươi lăm độ.
Ở phía Nam, thời tiết ngày đầu tuần cũng có biến chuyển.
Gió mùa Tây Nam hoạt động trở lại.
Trong ngày hôm nay, những cơn mưa rào và rông sẽ xuất hiện trên diện giải rác ở Tây Nguyên.
Diện nhiều nơi ở khu vực Nam Bộ.
Mưa nhiều trở lại làm cho nền nhiệt ở Tây Nguyên hôm nay giảm còn khoảng 29 ba mươi hai độ.
Ở Nam Bộ nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển, chiều tối và đêm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Cần lưu ý tới hiện tượng mưa rông khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km.
Còn ở ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa vẫn duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Trời không mưa, gió hướng nam đến tây nam cấp 4 đến cấp 5.
Ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác về chiều và tối.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.